Cẩn trong lúc cắt sắt đã để tia lửa bắn vào khu vực chứa bông gòn, làm ngọn lửa bùng phát. Hiện lực lượng chức năng huyện Củ Chi đang điều tra làm rõ vụ việc cũng như thống kê thiệt hại do cháy gây ra.